Đối ngoại nổi bật đã diễn ra trong tuần qua. Chiều ngày 2 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Pin-suk đang có chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao việc Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Pin Suk chọn Việt Nam là nước châu Á đầu tiên đến thăm sau khi nhậm chức.
Thể hiện sự coi trọng đặc biệt đối với Việt Nam và quan hệ hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Việt Nam tiếp tục kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Thúc đẩy quan hệ các đối tác ngày càng đi vào chiều sâu, nhất là các đối tác láng giềng, khu vực, đối tác chiến lược, trong đó có Hàn Quốc, tích cực chủ động hội nhập quốc tế và đóng góp có trách nhiệm trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng khẳng định việt nam tiếp tục kiên trì đường lối đối ngoại độc tự chủ hòa bình hòa bình hợp tác chiến lược trong đó có hàn quốc tích cực hòa bình hội nhập quốc tế và đóng góp có trách nhiệm trong các vấn đề khu vực và quốc tế
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, Việt Nam rất coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị, hợp tác với Hàn Quốc và sẵn sàng cùng Hàn Quốc trao đổi mở rộng nội hàm quan hệ song phương, đưa hợp tác hai nước cũng như hai quốc hội phát triển sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Việt Nam cũng ủng hộ việc chính phủ hai nước thúc đẩy ký hiệp định tương trợ tư pháp trong lĩnh vực dân sự, thương mại nhằm bảo vệ quyền lợi chính đáng để công dân mỗi nước yên tâm sinh sống, làm việc.
Đồng thời Việt Nam sẵn sàng làm cầu nối thúc đẩy hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và các nước ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hàn Quốc tạo điều kiện để một số hàng nông sản của Việt Nam xuất khẩu sang thị trường Hàn Quốc và tạo điều kiện cho khoảng 4.000 lao động đã trúng tuyển từ đầu năm 2020 sớm sang Hàn Quốc làm việc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11, ngày 3.
Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Hàn Quốc Park Pin Suk đã tiếp trưởng ban công tác đại biểu, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc Trần Văn Túy.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc Trần Văn Túy cho biết, nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước sẽ tiếp tục vun đắp để các lĩnh vực hợp tác hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Hai nhóm nghị sĩ hữu nghị sẽ tăng cường giao lưu hợp tác, góp phần thúc đẩy hợp tác Việt Nam Hàn Quốc ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và bền vững, tăng cường giao lưu trao đổi giữa các cơ quan, ủy ban quốc hội hai nước.
Nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước hỗ trợ các doanh nghiệp hai nước đầu tư, hợp tác kinh doanh tại mỗi nước.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc Trần Văn Túy đề nghị phía Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ cộng đồng người Việt Nam, cô dâu Việt Nam có tư cách pháp lý.

Cả một xã hội. Do đó, truyền bá văn hóa cũng có nghĩa là truyền bá chính trị. Các nước có tiềm lực mạnh đều muốn thông qua truyền bá văn hóa, mà sách là một sản phẩm văn hóa cụ thể để nâng cao uy tín, vị thế của mình trên vũ đài chính trị thế giới.
Hội nhập góp phần tạo ra rất nhiều sản phẩm mới đa dạng, phong phú phục vụ cho một loại hình văn hóa đọc mang tính thời đại.
Độc giả Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội lựa chọn nhiều sản phẩm phù hợp với thị hiếu đọc của mình, thỏa mãn nhu cầu đọc.
Bên cạnh đó là thúc đẩy giao lưu, trao đổi giữa Việt Nam và các nước khác về mặt văn hóa, góp phần nâng cao dân trí, cập nhật nhanh nhất kiến thức mới của nhân loại.
Một cái cuốn sách ấy ạ, khi mà một tác giả nước ngoài khi họ viết ra thì họ sẽ dựa vào rất là nhiều những cái kiến thức nền mà họ có sẵn.
Cho nên là những cái độc giả của nước khác khi mà họ đọc những cái cuốn sách đấy thì họ sẽ hiểu hơn rất nhiều về cuộc sống của tác giả và các cái nền văn hóa khác ở trên thế giới ạ.
Và tôi nghĩ là nếu như mà những người nước ngoài họ đọc sách của Việt Nam mình thì họ cũng sẽ hiểu hơn rất nhiều về văn hóa của mình.
Do tiếp xúc với các nền văn hóa khác, các tác giả Việt Nam cũng cần đầu tư hơn để viết ra các tác phẩm.
Không những cuốn hút bạn đọc trong nước mà còn có sức hấp dẫn với bạn đọc quốc tế, góp phần làm cho dân tộc Việt Nam xích lại gần các dân tộc khác, hiểu biết lẫn nhau tốt hơn.
Khi mà độc giả Việt Nam được đọc những cái tác phẩm mới nhất của thế giới vừa mới xuất bản.
Có tác dụng rất là lớn là khi mà chúng ta trao đổi với các bạn bè quốc tế, chúng ta có thể trên cùng một cái phông.
Đây là một cái mà tôi nghĩ là đánh giá rất là quan trọng của cái việc hội nhập văn hóa.
Chính vì vậy mà các nhà sách ở Việt Nam, theo tôi biết, họ vẫn sẵn sàng chấp nhận có một số lượng đầu sách nhất định là không bán chạy.
Nhưng sẽ xuất bản để cho độc giả Việt Nam có cơ hội được tiếp xúc hơn với các cái tinh hoa của văn hóa thế giới.
Thưa quý vị, đất nước ta đang trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Theo hướng toàn cầu hóa, cùng với sự phát triển mạnh mẽ của ngành công nghệ thông tin.
Cuộc sống ngày càng được nâng cao với đầy đủ tiện nghi vật chất.
Người ta cho rằng các phương tiện nghe nhìn có thể đáp ứng tối ưu mọi nhu cầu hưởng thụ nghệ thuật.
Bồi dưỡng tinh thần và tình cảm thẩm mỹ của con người.
Văn hóa đọc không còn giữ được vị trí độc tôn như trước mà đã bị văn hóa nghe nhìn lấn át.
Văn hóa đọc không còn là chuyện của riêng nước nào mà đã trở thành một vấn đề mang tính toàn cầu.
Trong đó có Việt Nam.
Và để cùng bàn luận về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay.
Bà Vũ Dương Thúy Ngà, Vụ trưởng Vụ Thư viện, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ạ.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa bà, Tổ chức Văn hóa Giáo dục Liên Hợp Quốc thì đã chọn ngày sách và bản quyền thế giới.
Là ngày 23 tháng 4 hàng năm.
Đây là một hoạt động nhằm tôn vinh vai trò, giá trị của sách, khuyến khích người đọc.
Cũng như là tôn vinh văn hóa đọc.
Vậy thì bà đánh giá như thế nào về sự quan tâm của thế giới trong việc đẩy mạnh văn hóa đọc ạ?
Có thể nói là thế giới rất quan tâm đến văn hóa đọc.
Cụ thể là khi mà kỷ niệm ngày 23 tháng 4 thì hiện nay là trên thế giới có hơn 150 nước.
Thực hiện kỷ niệm với rất nhiều các hình thức phong phú khác nhau.
Thế và văn hóa đọc đã được quan tâm ở trên nhiều phương diện.
Thứ nhất là đứng về phía chính phủ.
Thì chính phủ nhiều nước đã rất là quan tâm và có một cái sự đầu tư rất thích đáng cho cái việc phát triển văn hóa đọc.
Thông qua là tạo ra những cái môi trường đọc hết sức là thuận lợi.
Các cái thư viện ở trong nhà trường có thể được ví như là những cái trái tim của nhà trường.
Thế và đầu tư cho các cái thư viện công cộng cũng hết sức là có thể nói là hết sức là hiện đại.
Thế và bạn đọc thì có thể đến thư viện như là một cái nơi mà ở đấy người ta có thể là có các cái trải nghiệm.
Để mà có được thông tin tri thức, đồng thời rằng là tiếp cận được với những cái thành tựu khoa học.
Thông qua sử dụng các cái tiện ích của thư viện.
Thế và cái công tác xuất bản cũng là được rất là quan tâm.
Thế và trên thế giới thì có thể nói rằng tại nhiều nước người ta đã đặt ra rất nhiều các cái giải thưởng để tôn vinh văn hóa đọc.
Tôi lấy ví dụ những giải thưởng cho sách, cho tác giả.
Thế và những cái giải thưởng thường niên cho cán bộ thư viện và cho người đọc.
Tức là ngay cả người đọc cũng sẽ có những giải thưởng.
Nếu như anh có thể chia sẻ với cộng đồng những cái cuốn sách hay và thú vị.
Thế chính vì thế cho nên là chúng ta nhìn ở trên hình thái thì có thể thấy là người dân khi mà tham gia các cái phương tiện giao thông ấy.
Là họ có thể là dở những cuốn sách ra để đọc khi mà có cái thời gian rảnh rỗi.
Và có thể nói rằng là cái việc mà quan tâm đến văn hóa đọc nó ở trên nhiều phương diện.
Từ phía chính phủ, từ phía người dân và từ phía các trường học cũng như là các tổ chức xã hội.
Cũng như là toàn thể những các cái doanh nghiệp.
Cái văn hóa đọc ở đây nó không phải chỉ nằm ở trong khối của các cái thư viện hay là các cái cơ quan nhà nước.
Mà thậm chí là văn hóa doanh nghiệp cũng gắn liền với cả việc đọc.
Thế còn ở Việt Nam thì sao? Trong cái bối cảnh hội nhập và phát triển như hiện nay thì đem lại những cái cơ hội cũng như là thách thức ra sao đối với văn hóa đọc của Việt Nam ạ?
Trước cái bối cảnh mà nước ta đang đẩy mạnh hội nhập, người Việt Nam có nhiều cơ hội hơn.
Tiếp cận với những cái thành tựu văn hóa đọc của thế giới.
Tôi lấy ví dụ như là những cái tác phẩm hay, những cái tác phẩm được giải thưởng Nobel và những cái tác phẩm có thể nói rằng là có cái giá trị văn học nghệ thuật hoặc là khoa học cao.
Thì người Việt Nam hoàn toàn có thể là nhanh chóng được tiếp cận thông qua các bản dịch.
So với thế giới thì cái giá thành sách ở Việt Nam nó cũng rẻ hơn.
Tiếp cận những các cái công nghệ mới thì gần như là Việt Nam cũng không bị bỏ xa.
So với cái sự phát triển của thế giới trong những cái công nghệ để thúc đẩy cho cái việc tiếp cận thông tin về tri thức.
Tôi lấy ví dụ như là khi tham gia các cái liên hiệp hội thư viện hoặc là những cái consortium.
Thì người ta có thể là bổ sung được những các cái cuốn sách hoặc là những các cái bài báo tạp chí của nước ngoài.
Mà hoàn toàn dưới dạng điện tử và trực tuyến, tiếp cận trực tuyến.
Thế chính vì thế cho nên là trong cái bối cảnh mà hội nhập.
Thì có thể nói là cái cơ hội của người Việt Nam.
Trong cái việc mà tiếp cận thông tin tri thức cũng như là tiếp cận với những cái tác phẩm hay và tác phẩm có giá trị của nước ngoài.
Nó được nâng lên rất là nhiều và nó rút ngắn thời gian.
Thế còn cả những cái thách thức thì sao?
Trước đây khi mà Bác Hồ thấy rằng là Mỹ đưa vào Việt Nam rất nhiều sách.
Thì bác cũng cảnh tỉnh là không cẩn thận thì đó là hàng tấn thuốc độc.
Bởi vì thế cho nên là nếu như người đọc mà không biết cách lựa chọn.
Những cái tài liệu mà nó đảm bảo được cái tính khoa học.
Thì nhiều khi là thông qua hiện nay là với cái sự hỗ trợ của internet thì đấy là một cái mặt rất là tốt.
Nhưng mặt khác thì lại cũng lại có thể tiếp cận những cái mà nó có thể dẫn đến sự lệch chuẩn.
Thế và hai nữa tức là khi mà tiếp cận với các cái thành tựu nước ngoài.
Thì người Việt Nam mình hiện nay cũng có một số người lại dẫn đến một cái tình trạng là sùng ngoại.
Tức là coi trọng.
Những các cái sách báo của nước ngoài hơn là những sách báo của trong nước.
Thì đấy cũng là vấn đề.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là cái yếu tố nội lực với những cái tác phẩm hay của Việt Nam.
Cũng là những cái mà người đọc cần phải quan tâm.
Chứ không phải chỉ đơn thuần là quan tâm những các tác phẩm của nước ngoài.
Thế chính vì thế cho nên là tôi nghĩ cái này nó cũng là một cái vấn đề mà cần phải có một cái sự hướng dẫn.
Để mà bạn đọc có được một cái phương pháp.
Cũng như là có được một cái.
Cách lựa chọn một cách thích hợp và nó mang tính chất tức là cân bằng trong cái việc mà tiếp cận thông tin và tri thức.
Kể cả những thành tựu của thế giới và những cái điều tốt đẹp mà dân tộc chúng ta đã có và các tác giả Việt Nam đã viết nên.
Vậy thì bà có lời khuyên nào trong cái việc chúng ta lựa chọn để có thể tiếp thu và cũng như là gìn giữ được những cái bản sắc văn hóa dân tộc của Việt Nam?
Thông qua văn hóa đọc đối với độc giả hay là những nhà xuất bản ạ?
Thông qua văn hóa đọc.
Cũng như là thông qua cái việc mà xuất bản sách ấy, thì có thể nói là cái văn hóa Việt Nam sẽ được lưu giữ và sẽ được phổ biến và sẽ được phát huy.
Thế nhưng mà làm thế nào để đạt được điều đó thì tôi nghĩ rằng là sẽ có hai vấn đề.
Thứ nhất tức là cái vấn đề đối với bạn đọc.
Đấy, bạn đọc thì phải làm thế nào để mà chọn lựa được cho nhà mình những các cái cuốn sách thích hợp.
Ở đây khi mà nói đến là phát huy.
Cái văn hóa dân tộc cũng không có nghĩa là chỉ đọc sách Việt Nam.
Hoàn toàn là có thể tiếp thu những cái tinh hoa của thế giới để làm phong phú thêm cái đời sống văn hóa tinh thần cũng như là học hỏi thêm những các cái thành tựu của thế giới.
Thế nhưng mà cũng phải trân quý những cái giá trị có thể nói rất là căn cốt, rất là tốt đẹp ở trong các cái xuất bản phẩm của Việt Nam.
Mà do những tác giả của người Việt Nam viết.
Đấy, thì tôi nghĩ rằng là cái đấy nó cũng chính là một cái sự động viên rất lớn.
Bởi vì khi mà các tác giả Việt Nam viết ra được những tác phẩm hay mà được đón nhận thì đấy cũng là một động lực để cho họ lại tiếp tục sáng tác những tác phẩm hay hơn nữa.
Thế và khi mà lựa chọn ấy, thì tôi nghĩ rằng là bạn đọc cũng cần phải có một cái kỹ năng và cũng phải có một cái phương pháp nhất định để mà biết lựa chọn ra những các cái tài liệu thực sự có giá trị cho chính mình.
Để đáp ứng các cái nhu cầu có thể là làm việc, có thể là nghiên cứu, có thể là học tập và thậm chí là giải trí.
Thì tất cả những cái đấy nó đều đòi hỏi là có một cái phương pháp và có một cái cách thức nhất định để mà lựa chọn.
Thì tôi nghĩ rằng là thư viện luôn luôn là một cái môi trường rất là tốt, vì thông qua đó là có tạo lập ra các mục lục.
Thậm chí bây giờ là các mục lục trực tuyến thì bạn đọc có thể thông qua đó để mà hỗ trợ trong cái việc mà tìm kiếm ra những cái cuốn sách mà mình cần.
Thế còn đối với các nhà xuất bản ấy, thì tôi nghĩ rằng là để mà phát huy mà đồng thời là góp.
Phần bảo tồn cái di sản văn hóa Việt Nam thì sẽ có hai vấn đề.
Một tức là sẽ tạo ra nhiều các cái cuốn sách hay, những cái cuốn sách mà có thể nói rằng có thể là của những tác giả ngày xưa viết.
Thế nhưng mà bây giờ vẫn hoàn toàn có nguyên giá trị thì có thể cho xuất bản lại.
Thế và cái thứ hai nữa tức là đa dạng hóa các cái hình thức xuất bản.
Bởi vì hiện nay là với cái xu hướng của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì bạn đọc không phải chỉ có muốn đọc các sách truyền thống mà họ có thể là muốn đọc các sách điện tử hoặc là các sách nói.
Thế và trên thực tế thì cũng có thể thông qua những các cái chuyến đi thì họ có thể cầm những cái cuốn sách nó nhỏ, nó gọn thì có thể làm những cái sách dạng bỏ túi.
Tức là ở đây thì tôi nghĩ rằng là đối với các nhà xuất bản thì cần phải nâng cao chất lượng về mặt nội dung.
Thế và thứ hai là phải đa dạng hóa về mặt hình thức.
Thế và tất cả những cái đó thì sẽ giúp cho bạn đọc có thêm được nhiều lựa chọn.
Và chính từ đó thì cái văn hóa đọc sẽ được khuyến khích để phát triển. Các cái dự án lớn để mà nâng cao nội lực cho các cái thư viện.
Tôi lấy ví dụ như là trang bị xe thư viện đa phương tiện, hay là ví dụ như là tặng những các cái cuốn sách, ví dụ như là quỹ sách châu Á, tôi lấy ví dụ thế.
Tức là rất nhiều các cái chương trình được tiến hành thì kể cả từ phía cá nhân tổ chức nước ngoài cũng như là các cái cá nhân tổ chức ở Việt Nam đã có một cái sự tham gia.
Thì mình cần phải có một cái sự.
Khích lệ hơn nữa để mà mọi người có một cái sự chung tay để mà phát triển văn hóa đọc, để đem lại nhiều cái cơ hội hơn cho người dân Việt Nam trong cái việc mà học tập suốt đời.
Cũng như là tiếp cận với những cái cuốn sách hay, những cuốn sách tốt.
Vừa rồi bà có đề cập đến câu chuyện tức là chúng ta cũng có phối hợp hoặc là cũng có sự kết hợp giữa các tổ chức của thế giới nữa.
Vậy thì bà có thể nói cụ thể hơn là ví dụ như trong khu vực ASEAN hay là trên toàn thế giới thì chúng ta có những cái hoạt động như thế nào liên kết với nhau để tăng cường văn hóa đọc ạ?
Trên thực tế thì có thể nói là trong những năm vừa qua thì với cái việc mà đẩy mạnh hội nhập quốc tế thì Việt Nam chúng ta cũng đã được cái sự hỗ trợ rất nhiều.
Từ phía các bạn ở trên thế giới và ngược lại chúng ta cũng lại truyền tải những các cái giá trị của những cái tác phẩm hay của Việt Nam ra đối với thế giới.
Ở đây tôi có thể kể đến, tức là trước đây thì có rất nhiều các cái quỹ.
Ví dụ như là quỹ của Bill và Melinda Gates.
Thì cũng đã hỗ trợ cho các cái thư viện ở Việt Nam rất nhiều.
Đấy, cụ thể tức là một cái dự án này đã được triển khai với trị giá là 50 triệu đô la.
Thì trong đấy có viện trợ không hoàn lại.
Từ phía quỹ Bill và Melinda Gates là 33 triệu.
Còn Việt Nam chúng ta là đối ứng là 17 triệu.
Thì thông qua đó là gần như là các cái thư viện công cộng của 43 tỉnh thành đã được trang bị máy tính.
Cũng đã được hỗ trợ những cái hợp phần để mà tạo nên những cái tài liệu số.
Thế và đồng thời tức là được tổ chức rất nhiều các cái lớp tập huấn để giúp cho mọi người nâng cao cái khả năng sử dụng máy tính.
Truy cập internet và sử dụng các cái thông tin tri thức ở trong thư viện.
Hiện nay thì đứng về phía quốc tế thì có rất nhiều các dự án lớn.
Nhưng bên cạnh đó thì cũng có những cái dự án nó cũng chỉ ở mức độ không phải là lớn nhưng mà cũng có tác động rất lớn đến Việt Nam.
Tôi lấy ví dụ như là dự án Room to Read chẳng hạn, thì hỗ trợ rất nhiều cho các trường tiểu học để tạo ra những cái thư viện thân thiện cho trẻ em.
Hay là Di San của Đài Loan, vân vân.
Có rất nhiều các cái dự án mà từ phía quốc tế đã hỗ trợ.
Thế và ở Việt Nam hiện nay của chúng ta thì cũng có thể nói rằng là cũng rất nhiều nơi đã tham gia vào cái việc mà phát triển văn hóa đọc.
Tôi lấy ví dụ như là bên Quỹ Thiện Tâm của tập đoàn Vingroup, hay là ví dụ như là chương trình sách hóa nông thôn.
Thế hay là ví dụ như là Trung Nguyên, vân vân.
Thì những các cái đơn vị ở trong nước cũng đã có một cái sự tham gia tích cực.
Thế và trên thực tế thì tôi nghĩ rằng là để mà phát triển văn hóa đọc thì ngoài cái mà chúng ta tiếp cận từ thế giới thì chúng ta cũng lại mang đến thế giới những tinh hoa của chúng ta.
Và chúng ta hoàn toàn có thể tự hào về cái trí tuệ của người Việt Nam, về cái lòng nhân ái cũng như là những cái tác phẩm mà tôi nghĩ rằng là sẽ luôn luôn sẽ có một cái giá trị vĩnh hằng.
Để người ta hiểu hơn về đất nước, con người Việt Nam.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà trong chương trình ngày hôm nay ạ.
Để tiếp nối chương trình, như thường lệ sẽ là câu chuyện hội nhập tuần này.
Đây là hình ảnh một hoạt động văn hóa xã hội diễn ra mới đây ở quận Long Biên, Hà Nội trong điều kiện bình thường mới.
Trong bối cảnh bình thường mới thì các giải trẻ phải đáp ứng rất là nhiều yếu tố.
Thứ nhất là phải đảm bảo an toàn cho vận động viên về yếu tố chống.
thì giải giải trẻ romaine marathon thì chúng tôi có rất là nhiều yếu tố
Marathon thì chúng tôi có yêu cầu các vận động viên đều phải sát khuẩn tay, đo nhiệt độ và đeo khẩu trang.
Trước khi mà vận động viên xuất phát cũng như là khi có mặt tại khu vực tổ chức.
Thì đấy là điều kiện quan trọng nhất trong bối cảnh bình thường mới.
Việc tổ chức những giải marathon trong trạng thái bình thường mới như thế này vừa góp phần phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Vừa tạo không khí lạc quan tích cực cho người dân.
Năm nay Covid cho nên là tất cả những cái giải quốc tế của mình đều bị hoãn.
Tokyo tới London.
Cho nên là mình cảm thấy rất vui bởi vì cuối cùng là ở Việt Nam mình vẫn được chạy.
Hoạt động trong bối cảnh bình thường mới cũng có nghĩa là tăng cơ hội cho các doanh nghiệp thúc đẩy du lịch cho địa phương tổ chức.
Nói ngay như giải Long Biên Marathon 2020 được tổ chức mới đây đã thu hút hơn 5.000 vận động viên đến từ 21 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với sứ mệnh tuyên truyền và phát triển phong trào chạy bộ tại Việt Nam.
Giải Long Biên Marathon đã giành được sự yêu mến của cộng đồng yêu chạy bộ trong và ngoài nước.

Đây cũng là một hoạt động để giúp mọi người giao lưu, chia sẻ cũng như rèn luyện sức khỏe.
Và thứ hai là cũng là một trong những hoạt động mà chúng tôi cũng muốn quảng bá hình ảnh của quận Long Biên trên khắp mọi miền Tổ quốc cũng như là quốc tế.
Dù chỉ là một hoạt động đơn thuần trong rất nhiều hoạt động của người dân Việt Nam trong bối cảnh bình thường mới.
Nhưng cho thấy một tín hiệu rất đáng mừng.
Những nỗ lực của Việt Nam để từng bước phục hồi nhanh các hoạt động của nền kinh tế, khẳng định Việt Nam là điểm đến an toàn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Đối ngoại và Hội nhập tuần này của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.